Tại Quảng Trị, Hội người Việt Nam tại Chemnitz, Cộng hòa Liên bang Đức phối hợp với báo Nhân dân tổ chức trao 160 suất quà và 20 triệu đồng cho chính quyền và người dân tại hai xã vùng rốn lũ thuộc huyện Cam Lộ bị thiệt hại nặng nề trong đợt lũ cuối năm 2000.
Đây là món quà ý nghĩa giúp bà con nhân dân vùng lũ vui xuân đón Tết Đinh Dậu 2013.
Thôn Bắc Bình, xã Cam Tuyền và các thôn Thạch Đâu, Bích Giang, Mộc Đức, xã Cam Hiếu là những thôn bị thiệt hại nặng nề sau hai đợt lũ diễn ra vào tháng 10 và tháng 11 năm 2000.
Đoàn cũng hỗ trợ mỗi xã số tiền 10 triệu đồng để sửa chữa, xây dựng các công trình công cộng bị hư hại sau lũ.
Trước đó, Hội người Việt Nam tại thành phố Chemnitz, Cộng hòa Liên bang Đức đã tổ chức quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung bị thiệt hại do đợt mưa lũ vừa qua.
Sau khi nhận được sự đóng góp.
Kiều bào tại Đức đã phối hợp với báo Nhân dân tổ chức trao quà hỗ trợ người dân 4 tỉnh miền Trung là Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình và Quảng Trị với tổng số tiền là 400 triệu đồng.